Lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Long vừa bất ngờ đột kích một quán karaoke tại đường Phó Cơ Điều, phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Và phát hiện 103 người gồm cả nam và nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy và nhiều loại ma túy khác.
Qua kiểm tra có 76 người dương tính với ma túy.
Quán karaoke do Trần Thị Thu Hằng, 56 tuổi làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong quán có 8 phòng karaoke.
Với 103 đối tượng nam nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Và nhiều loại ma túy trong phòng karaoke, trên người và trong xe mô tô của các đối tượng trên.
Lực lượng chức năng đã test nhanh chất ma túy 103 đối tượng.
Thì phát hiện có 76 đối tượng dương tính với ma túy đá, thuốc lắc và heroin.
Lực lượng công an đã lập biên bản, niêm phong số ma túy tại hiện trường.
Tạm giữ các phương tiện và đưa nhóm đối tượng trên về cơ quan để tiếp tục điều tra làm rõ.